Của chính phủ JPA của WTO. Về sở hữu trí tuệ, cam kết về sở hữu trí tuệ gồm cam kết về bản quyền, phát minh, sáng chế, cam kết liên quan tới dược phẩm và chỉ dẫn địa lý. Về chỉ dẫn địa lý, khi hiệp định có hiệu lực, Việt Nam sẽ bảo hộ trên 160 chỉ dẫn địa lý của EU, bao gồm 28 thành viên, và EU sẽ bảo hộ 39 chỉ dẫn địa lý của Việt Nam. Các chỉ dẫn địa lý của Việt Nam đều liên quan tới nông sản, thực phẩm.
Tạo điều kiện cho một số chủng loại nông sản của Việt Nam xây dựng.
Và khẳng định thương hiệu của mình tại thị trường EU.
Còn với hiệp định EVIPA gồm các quy định hiện đại về bảo hộ đầu tư.
Cho phép việc thực thi và triển khai thông qua hệ thống mới tòa án về đầu tư.
Đồng thời vẫn đảm bảo các chính phủ cả hai phía có quyền điều tiết các lợi ích của công dân.
Hiệp định EVIPA sẽ thay thế các hiệp định đầu tư song phương.
Mà 21 nước thành viên EU đã ký với Việt Nam.
Triển khai một khung pháp lý mới đảm bảo ngăn ngừa xung đột về lợi ích cũng như tăng cường minh bạch.
Như chúng ta đã biết thì cái hiệp định thương mại này là chủ yếu là chúng ta đang nói về cái rào cản thuế.
Ưu đãi về thuế.
Vậy thì ngành nào của Việt Nam sẽ được hưởng những cái ưu đãi về thuế?
Có những các mặt hàng là Liên minh châu Âu sẽ có giảm thuế ngay lập tức.
Và hay là tiếp tục giảm thuế trong 7 năm tiếp theo.
Nhưng cũng có những mặt hàng thì Liên minh châu Âu sẽ có một cái hạn ngạch.
Thí dụ như gạo là họ quy định sẽ có một cái hạn ngạch nhất định.
Thế thì chúng ta sẽ.
Cố gắng trong cái hạn ngạch ấy, nếu mà chúng ta xuất khẩu được những các cái mặt hàng gạo cao cấp thì chúng ta sẽ chiếm lĩnh được thị trường và giá cả cũng sẽ tăng lên.
Ngoài ra thì dịch vụ cũng sẽ được mở ra.
Liên minh châu Âu sẽ tham gia vào các cái lĩnh vực dịch vụ của chúng ta như là bảo hiểm, như là tài chính ngân hàng, như là các cái dịch vụ khác về du lịch.
Chúng ta sẽ mở rộng cửa hơn.
Và về phía chúng ta thì chúng ta sẽ có thể nhập khẩu các máy móc, trang thiết bị ô tô của Liên minh châu Âu với giá rẻ hơn.
Nhưng điều đó cũng có nghĩa là sự cạnh tranh trên thị trường trong nước của chúng ta sẽ gay gắt hơn.
Tôi muốn nhấn mạnh rằng đối với hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu này thì thương mại điện tử, kinh tế số hóa sẽ là những các yêu cầu rất là cấp bách.
Các doanh nghiệp sẽ phải liên hệ và quan hệ với các đối tác.
Qua là thương mại điện tử, qua nền kinh tế số hóa và chúng ta tham gia vào cái chuỗi giá trị ở một cái công đoạn nhất định nào đấy thì chúng ta công khai minh bạch.
Tôi xin nói thêm một chút về cái tiềm năng của phát triển xuất khẩu của Việt Nam sang Liên minh châu Âu.
Tức là cái cơ hội lớn hàng đầu đấy của hiệp định mới này mà chúng ta có thể nhận, có thể nói là ngay lập tức khi hiệp định được thực hiện.
Hy vọng là vào đầu năm tới và trong quá trình 7 năm mà Liên minh châu Âu giảm dần thuế đến mức là 99% sản phẩm của.
Việt Nam xuất khẩu sang họ được hưởng thuế suất thấp với mức 0%, coi như là chúng ta được mở cửa hoàn toàn.
Thế thì cho đến nay trong 6 nhóm hàng lớn nhất mà Việt Nam xuất khẩu sang Liên minh châu Âu và có kim ngạch trên 1 tỷ đô la trở lên ấy.
Thì như vậy là ba nhóm hàng là các doanh nghiệp Việt Nam tham gia nhiều, còn ba nhóm hàng chủ yếu thuộc về các nhà đầu tư nước ngoài.
Thực ra ba nhóm hàng thuộc các nhà đầu tư nước ngoài nó cũng rất lớn. Thí dụ như điện thoại thì nó chiếm tới hơn 13.
Tỷ đô la xuất khẩu của Việt Nam vào năm ngoái khi xuất khẩu sang Liên minh châu Âu.
Thành ra rõ ràng là Samsung sẽ là người được hưởng lợi rất lớn và chúng ta sẽ phải tìm mọi cách để thúc đẩy cái phát triển xuất khẩu của Samsung tốt hơn nữa.
Đặc biệt là cái phần giá trị gia tăng tạo được ở Việt Nam, nếu được mở rộng ra thì cũng là phần mà cho các doanh nghiệp Việt Nam có thể tham gia được.
Trong việc xuất khẩu nhóm sản phẩm này sang Liên minh châu Âu, hoặc là nhóm hàng về máy tính điện tử thì đến bây giờ cũng chủ yếu là của các nhà đầu tư nước ngoài.
Nhưng một lần nữa là nếu chúng ta phát triển được các ngành phụ trợ cho nó thì như vậy trong cái phần xuất khẩu tăng lên sẽ có phần của các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào.
Ở đây nó đòi hỏi cái sự nâng tầm của các doanh nghiệp Việt Nam và sự liên kết tạo ra được giữa các nhà đầu tư nước ngoài với doanh nghiệp Việt Nam để cùng tạo nên sản phẩm xuất khẩu.
Tiến sĩ Lê Nam Danh vừa nói về cái việc là có thể là các cái doanh nghiệp mà xuất khẩu truyền thống ấy sẽ có một cái sự cạnh tranh rất là gay gắt ngay trên sân nhà mình.
Thế thì xin chuyên gia Phạm Chi Lan có thể nói rõ hơn là làm thế nào để mà các doanh nghiệp Việt Nam chúng ta cùng phát triển, cạnh tranh nhưng mà cùng phát triển chứ không phải là có sự chèn ép nhau.
Phải có sự liên kết, sự hợp tác giữa các doanh nghiệp Việt Nam với các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài, giữa các doanh nghiệp Việt Nam với nhau, cùng nhau liên kết, cùng nhau đầu tư vào những khâu mà mình đang thiếu vắng.
Không giúp tạo giá trị gia tăng của mình nhiều và cũng không giúp mình đạt chuẩn ít nhất là về xuất xứ của châu Âu để xuất khẩu sang họ.
Đó là những khâu của các ngành phụ trợ, của các khâu liên kết để tạo thành kết nối giữa doanh nghiệp này, doanh nghiệp khác.
Mỗi người có thể là một khâu tập trung chuyên môn hóa cao nhưng mà có chất lượng thật tốt để trở thành những chuỗi cung ứng có thể đạt được các yêu cầu của thị trường Liên minh châu Âu để mà chúng ta xuất khẩu sang.
Tôi cũng xin nói thêm là nếu như đạt được yêu cầu của Liên minh châu Âu như vậy thì chúng ta cũng đạt được những yêu cầu cao hơn của các nước thành viên CPTPP hoặc là thậm chí của thị trường Mỹ hiện nay.
Để chúng ta có thể nâng tầm cái ngành xuất khẩu của mình lên trên nhiều mặt.
Việt Nam chúng ta là nước thứ tư ở châu Á sau Nhật Bản, Hàn Quốc và Singapore vừa rồi là ký kết cái hiệp định thương mại với cả EU.
Thế thì các doanh nghiệp Việt Nam có thể học được gì của các nước?
Tôi mong đợi là các cơ quan nhà nước sẽ phải đối chiếu với nội dung của hiệp định EVFTA để xây dựng những các cái quy trình, quy tắc rất cụ thể.
Và rất rõ rệt. Tôi chỉ nêu một ví dụ thôi.
Thí dụ như là made in Việt Nam là gì? Thế nào là sản xuất ở Việt Nam?
Trong khi ở các nước thì nó quy định rất là chi tiết.
Cái này là sản xuất ở Việt Nam, cái này là được thiết kế ở Việt Nam, cái này là được đóng gói ở Việt Nam, cái này là được là đóng bao bì lắp ráp ở Việt Nam.
Thế nhưng mà mình bây giờ thì chả có cái quy định gì hết tất cả.
Cho nên là nó mới trở nên là một cái câu chuyện rất là trừu tượng, không rõ ràng.
Bây giờ chúng ta phải làm cái việc đó gấp gáp lên.
Thì doanh nghiệp mới có thể là phát triển lên được.
Điều thứ hai mà tôi rất mong mỏi tức là chúng ta hãy tìm các cái đối tác của Liên minh châu Âu và chúng ta hợp tác với họ.
Giống như việc mà chúng ta hiện nay đã làm với lại các doanh nghiệp Hàn Quốc, với lại các doanh nghiệp Nhật Bản.
Thì chúng ta tìm các cái đối tác đó để chúng ta tham gia vào một cái chuỗi giá trị, chúng ta tham gia vào một cái khâu, trở thành một cái thành viên trong cái chuỗi giá trị của họ.
Và chúng ta chia sẻ trách nhiệm, chia sẻ các cái thông tin.
Và họ cũng chia sẻ lợi ích đối với chúng ta.
Và tôi hy vọng rằng bằng cách đó thì chúng ta sẽ nâng cái quy mô sản xuất của chúng ta lên cái tầm hiện đại.
Tôi hoàn toàn tán thành như vậy.
Nghĩa là ở đây chúng ta sẽ cần rất nhiều sự kết nối tốt với thế giới bên ngoài.
Thực ra thế giới hội nhập hiện nay chính là một trong từ khóa của nó là kết nối.
Nếu như không kết nối được với nhau thì không tạo nên được sức mạnh.
Ngay cả những nền kinh tế rất lớn như Liên minh châu Âu cũng đang tiếp tục tìm.
Những sự kết nối của mình ra bên ngoài để tận dụng thế mạnh của mình cũng như khai thác thế mạnh các nước khác.
Những lợi thế của các nước khác mà nước mình không có.
Thành ra tôi nghĩ là khi Liên minh châu Âu chia tay với Việt Nam như vậy.
Với tư cách là nước đang phát triển đầu tiên mà được họ chia tay như vậy.
Thì chúng ta rất cần nắm chặt lấy bàn tay đó và cố gắng làm sao để mà cùng họ vượt lên.
Cái vai trò của thông tin, những thông điệp cần thiết đến doanh nghiệp, đến người dân là quan trọng lắm.
Hầu hết những thông tin, thí dụ như cụ thể.
Chương đó là gì, hai nghị định thư đó là gì.
Những văn bản kèm theo là những văn bản gì?
Là nó nằm ở trong tay các cơ quan nhà nước.
Nếu như các cơ quan đàm phán đi đàm phán về mà không quan tâm đầy đủ để thúc đẩy.
Trước hết là các cơ quan khác có liên quan phải hiểu và phải thực thi.
Theo những cái điều đã cam kết trong ngần ấy chương, ngần ấy điều.
Và thứ hai nữa là doanh nghiệp phải biết là cụ thể từng điều như thế nào.
Nhất là trong lĩnh vực liên quan đến mình.
Thì như vậy sẽ rất khó.
Có thể tạo được một cái sự hành động chung thống nhất để cùng nhau có thể vượt lên được.
Bởi vì vừa rồi thì VCCI, Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam, cơ quan cũ của tôi.
Có đưa ra một con số cũng khá là đáng giật mình.
Khi họ nói là điều tra trong 1 vạn doanh nghiệp Việt Nam.
Thì có tới 73% doanh nghiệp là chưa biết gì về EVFTA.
Hoặc là biết rất ít về EVSA.
Đúng vào thời điểm mà khi hai bên chuẩn bị ký với nhau.
Mà điều tra các doanh nghiệp chỉ biết đến thế.
Thế rồi.
Cả những hiệp định chúng ta đã ký từ lâu rồi.
Họ cũng biết rất ít.
Chứ không phải tất cả các doanh nghiệp đều biết.
Và cái tỷ lệ Việt Nam tận dụng được các cơ hội của các hiệp định đó.
Cũng lại còn khá là khiêm tốn.
Vâng, thì với cái phân tích rất là sâu sắc, rất là kỹ của hai chuyên gia ở đây.
Thì chúng tôi cũng hy vọng rằng là sẽ góp một phần nào góp phần vào việc.
Để cho các doanh nghiệp cũng như là mọi người Việt Nam hiểu kỹ hơn về cái hiệp định thương mại EVFTA này.
Có một cái điểm cuối cùng mong muốn được hỏi hai chuyên gia.
Là chúng ta thấy là cái việc ký kết này, qua cái việc ký kết vừa rồi.
Thì chúng ta thấy là chính phủ Việt Nam đã tham gia rất là tích cực, nỗ lực làm để khai thông cái thị trường với quốc tế.
Thế thì cái thông điệp gì theo hai vị khách là chúng ta có thể rút ra từ cái quá trình này?
Theo tôi, cái thông điệp rất quan trọng của cái hiệp định thương mại tự do Liên minh châu Âu Việt Nam này là Việt Nam có quyết tâm rất cao.
Là một địa chỉ rất đáng tin cậy trong cái hợp tác quốc tế.
Là Việt Nam là một đối tác rất đáng tin cậy, có quyết tâm và có nội lực để có thể tham gia.
Và đang trên cái tiến trình cải cách hiện đại hóa và trở thành một đối tác trong cái nền kinh tế số, trong cái cách mạng công nghiệp 4.0.
Tôi nghĩ đấy là cái cơ hội và cũng là cái thách thức rất lớn đối với tất cả chúng ta.
Mong muốn và.
Rất là kỳ vọng là trong thời gian tới chúng ta sẽ có tất cả những hành động thật là tốt, thật tương xứng và tránh đi bất cứ một cái điều gì có thể tạo nên sự hiểu lầm.
Và làm cho quá trình thông qua trong thời gian tới ở Nghị viện châu Âu nó sẽ thành khó khăn cho chúng ta.
Cũng như trong quá trình thực hiện, tránh đi bất cứ những cái gì mà có thể gây hiểu lầm giữa hai bên và từ đó nó làm cản trở con đường phát triển.
Thì cái việc gặp gỡ đối thoại thường xuyên bao giờ cũng là quan trọng, là cần thiết giữa các quốc gia.
Nếu như muốn tăng cường hiểu biết lẫn nhau, nếu như muốn tăng cường sự tin cậy lẫn nhau để rồi từ đó cùng nhau phát triển được.
Thế còn ở trong nước thì tôi cũng rất mong là cái thông điệp ở trong nước của nhà nước, của chính phủ sẽ là sự cam kết tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh.
Tiếp tục thúc đẩy nội lực của người Việt Nam, làm sao cho người Việt Nam, mọi công dân Việt Nam, mọi doanh nghiệp Việt Nam có thể vươn lên trong trường hợp này với những cơ hội mới để cùng nhau phát triển.
Và từ sự phát triển của từng cá nhân, từng doanh nghiệp đóng góp.
Và sự phát triển của đất nước.
Chúng ta vẫn nói phương châm là dân giàu nước mạnh mà, thì chúng ta mong muốn cho người dân của mình có thể trở nên giàu hơn và đất nước sẽ thành thịnh vượng hơn.
Cũng như phương châm Thủ tướng thường hay nói là không để ai bị rớt lại phía sau.
Thì đây cũng chính là cơ hội để cho chúng ta không những là không ai bị rớt lại phía sau mà tất cả đều có thể cải thiện được cuộc sống của mình.
Xin cảm ơn hai vị khách.
Thưa quý vị và các bạn, Hiệp định Thương mại Tự do sẽ có tác động tích cực không chỉ về kinh tế.
Mà là cả về những vấn đề khác như xã hội và môi trường.
Việc ký kết Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EPA là một trong những thời khắc lịch sử quan trọng trong chặng đường 30 năm phát triển quan hệ Việt Nam-EU.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là bước đầu và hai bên còn nhiều việc phải làm để các hiệp định này được phê chuẩn có hiệu lực.
Đây là dấu mốc mới chứa đựng những cơ hội hợp tác to lớn.
Song cũng đòi hỏi rất nhiều nỗ lực chung.
Hy vọng EVFTA và EPA sẽ sớm được Quốc hội Việt Nam và Nghị viện châu Âu phê chuẩn để chính thức đi vào triển khai, góp phần quan trọng đưa quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện Việt Nam-EU lên tầm cao mới.
Xin cảm ơn quý vị và hẹn lại quý vị trong khung giờ này tuần sau.